Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết, theo thống kê ban đầu.
Chỉ trong 2 ngày qua, ảnh hưởng của cơn bão số 2 đã làm sập và tốc mái hơn 100 căn nhà.
Và gây thiệt hại cho một số diện tích hoa màu.
Trong đó tại huyện Trần Văn Thời có 5 căn nhà bị sập hoàn toàn và 42 căn tốc mái.
Ước thiệt hại khoảng 300 triệu đồng.
Riêng trên địa bàn huyện Đầm Rơi đã xảy ra một vụ sạt lở đất ven sông.
làm thiệt hại ba căn nhà của người dân.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ vệ sinh môi trường.
Giúp người dân khắc phục thiệt hại và hỗ trợ bước đầu để các hộ sớm ổn định cuộc sống.
Theo dự báo những ngày tới, mưa rông vẫn tiếp tục diễn ra.
Người dân cần đề phòng và chủ động ứng phó để bảo vệ sản xuất.
Giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.